Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra triển lãm quốc tế về thiết bị và công nghệ in thêu dệt may lần thứ tư năm 2000.
Sự kiện giới thiệu những xu thế phát triển mới của các doanh nghiệp, đơn vị sản xuất kinh doanh.
Thuộc ngành dệt may tại Việt Nam đến với thị trường ngành dệt may trên thế giới.
Triển lãm do tập đoàn Hồng Kông Alalifo Media Group phối hợp với công ty cổ phần hội chợ triển lãm.
Và Quảng cáo Việt Nam tổ chức, thu hút hơn 400 đơn vị, doanh nghiệp đến từ 70 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ trên thế giới tham gia.
Triển lãm giới thiệu những sản phẩm về máy móc thiết bị hiện đại, chuyên dụng cho ngành in thêu trên vải.
Sợi theo công nghệ hiện đại, các loại máy móc thiết bị, sợi, dệt, nhuộm, nguyên phụ liệu.
Cùng nhiều giải pháp công nghệ ngành dệt, in, thêu.
Dệt may là một trong những ngành xuất siêu kỷ lục của Việt Nam.
8 tháng đầu năm 2018, kim ngạch đạt 19,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 15% so với cùng kỳ năm trước.
Triển lãm lần này là cầu nối quan trọng giúp các đơn vị ngành dệt may Việt Nam tiếp cận.
Hợp tác hiệu quả với các đối tác nước ngoài.